Mỗi đứa trẻ đều là kết tinh tình yêu và hy vọng của người làm cha làm mẹ.
Ai cũng mong những thiên thần nhỏ chào đời sẽ mạnh khỏe.
Thế nhưng đôi khi chúng ta cũng không thể chống lại được quy luật của tạo hóa.
Những sự biến đổi gen không mong muốn.
Nhưng thực tế, có những căn bệnh nếu được can thiệp sớm.
Trẻ sẽ trưởng thành bình thường như bao đứa trẻ khác.
Trăn trở với những nỗi đau ấy và cũng là lý do để Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trần Vân Khánh.
Trưởng bộ môn bệnh học phân tử, khoa kỹ thuật y học.
Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Gen Protein Trường Đại học Y Hà Nội.
Quyết định nghiên cứu về lĩnh vực gen, chẩn đoán trước sinh.
Để tìm ra những liệu pháp điều trị nhằm hóa giải bệnh tật từ trong trứng nước.
Ngay từ khi là một cô sinh viên y khoa, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vân Khánh.
Đã chứng kiến những nỗi đau vô vọng của nhiều gia đình.
Khi đứa con họ sinh ra không được như những đứa trẻ bình thường.
Sau 5 năm học tập và nghiên cứu.
Tại Nhật Bản, khi trở về Việt Nam năm 2006.
Chị quyết tâm nghiên cứu theo đuổi phương pháp điều trị bệnh bằng liệu pháp gen.
Theo hướng loại bỏ đoạn gen có chứa đột biến.
Chị gặp rất nhiều khó khăn, nhưng cái đam mê của một nhà khoa học.
Cái tâm của một nữ bác sĩ chưa bao giờ có ý định dừng lại.
Cái kinh phí nghiên cứu cho một cái đề tài thì thường rất là hạn hẹp.
Trong khi đó, xét nghiệm phân tích gen trong một bệnh nhân thì thường là lớn.
Chính vì vậy mà không phải bệnh nhân nào cũng có.
Nguồn kinh phí hỗ trợ từ các đề tài nghiên cứu.
Thứ hai nữa là chính vì là vấn đề mới mẻ.
Nên là để xin được các cái đề tài nghiên cứu.
Thì chúng tôi đã phải tìm hiểu rất là kỹ các cái tài liệu.
Các công trình nghiên cứu công bố trong và ngoài nước.
Để làm thế nào có thể thuyết phục được các nhà khoa học trong hội đồng chuyên môn.
Những kết quả nghiên cứu của Phó giáo sư Khánh.
Đã được các nhà khoa học, y học trong và ngoài nước đánh giá rất cao.
Và thực tế đã đem lại lợi ích trực tiếp.
Cho nhiều người bệnh.
Phó giáo sư Khánh cũng là người Việt Nam đầu tiên.
Triển khai thành công liệu pháp điều trị gen ở Việt Nam.
Sử dụng mô hình tế bào đối với bệnh lý di truyền.
Nhưng chị cho biết chị vẫn luôn ấp ủ nhiều dự định hơn nữa.
Trong việc nghiên cứu gen để hóa giải bệnh nan y.
Trong vòng 5, 10 năm trở lại đây.
Thì nghiên cứu bệnh lý di truyền ở Việt Nam.
Cũng đã bắt đầu tiến hành được khá là tốt.
Tuy nhiên thì vẫn chủ yếu tập trung vào nhóm các bệnh lý phổ biến nhất.
Chiếm tỷ lệ cao.
Việc phân tích gen thì cũng không quá khó khăn.
Bởi vì chủ yếu tập trung vào vấn đề đơn gen.
Có thể là giải quyết những cái bệnh mà liên quan đến vấn đề đa gen.
Hoặc là có thể giải mã cả một cái bộ gen người.
Ngày 6 tháng 3 năm nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vân Khánh.
Nhận giải thưởng Kovalevskaya năm 2000.
Giải thưởng dành cho những nhà khoa học nữ xuất sắc.
Và còn rất nhiều giải thưởng bằng khen khác.
Cho những nỗ lực, sự tận tụy và đam mê của chị.
với lĩnh vực nghiên cứu gen, chẩn đoán trước sinh.
Và mỗi khi nhìn thấy niềm vui của những gia đình.
Khi chị đã dùng kiến thức nghiên cứu của mình.
Để giúp tình yêu của họ được sinh ra tròn đầy.
Chị luôn trân trọng và coi đó là những động lực.
Để tiếp tục con đường nghiên cứu của mình.
Mang hạnh phúc toàn vẹn đến cho những gia đình.
Đóng góp cho nền y khoa nước nhà.
Ngày càng ghi dấu ấn trên trường quốc tế.